Điều tra làm rõ. Hiện công an tỉnh Hưng Yên đã thông báo về đặc điểm nhận dạng của nghi phạm trong vụ án này, đồng thời tập trung lực lượng truy tìm hung thủ.
Cụ thể, hung thủ được xác định là nam thanh niên khoảng 20 đến 35 tuổi, chiều cao 1m65 đến 1m73, đầu đội mũ lưỡi chai, đi giày cỡ khoảng 40 đến 41 cỡ Việt Nam, nhãn hiệu Adidas màu tím than.
Mỗi bên má giày có ba sọc trắng, vùng cổ giày có viền trắng bao quanh. Ngoài ra còn đi tất cổ ngắn màu xám, mặc quần dài và áo màu tối.
Để phục vụ công tác điều tra truy bắt hung thủ gây án, Công an tỉnh Hưng Yên thông báo mọi công dân khi có thông tin về vụ án và hung thủ gây án cần báo ngay cho cơ quan công an qua số điện thoại 0912 209 839, đội trưởng đội hình sự Công an thành phố Hưng Yên.
Cho rằng còn nhiều vấn đề chưa được làm rõ trong vụ án, Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã trả hồ sơ đề nghị cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh điều tra lại vụ bác sĩ.
Chiêm Quốc Thái bị chém trên phố.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, cần làm rõ thêm các tình tiết mấu chốt quan trọng của vụ án và cả vai trò của những đối tượng liên quan, trong đó có thể kể tới bà Trần Hoa Sen là bác sĩ hiện làm việc tại một phòng khám ở quận 5 trong vụ án.
Theo đó, các bị can chính có ghi nhận về việc bà Sen có biết về vụ việc, thậm chí tham gia nhận và chuyển tiền giúp trong quá trình thực hiện hợp đồng truy sát ông Thái giữa bà Ngọc và nhóm đối tượng Phan Nguyễn Duy Thanh.
chủ tịch hội đồng quản trị
Trị, giám đốc công ty bảo vệ Song Thanh, trụ sở ở quận Tân Phú.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã kết thúc điều tra và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 6 bị can về tội cố ý gây thương tích.
Các bị can gồm Vũ Thụy Hồng Ngọc sinh năm 1978, quốc tịch Việt Nam và Hoa Kỳ, vợ cũ của bác sĩ Chiêm Quốc Thái, Phan Nguyễn Duy Thanh, giám đốc công ty bảo vệ ST và các nhân viên Nguyễn Thanh Phong, Phạm Văn Ngôn, Nguyễn Trần Thanh Tuấn, Chống Thín Sáng.
Các đối tượng trong nhóm bảo vệ trên khai nhận được bà Ngọc thuê với giá 1 tỷ đồng để chém dằn mặt bác sĩ Thái và được bà này ứng trước 500 triệu đồng.
Vào ngày 27 tháng 5, bà Ngọc bị bắt giữ tại khu vực sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất khi làm thủ tục xuất cảnh.
Thưa quý vị và các đồng chí, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, tình trạng mâu thuẫn gây gổ, sử dụng hung khí đánh nhau dẫn đến các vụ án cố ý gây thương tích, giết người có diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Tình trạng này thì đã gây ảnh hưởng đến tính mạng, sức khỏe, tinh thần của người dân cũng như là mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Mới đây nhất, hai đối tượng Lý Trực Đỉnh và Hồ Ngọc Đức Tài ngồi uống cà phê với nạn nhân Phan Xuân Quang và Nguyễn Văn Tiêu cùng trú tại thành phố Huế.
Tại đây, giữa Đỉnh và nhóm của Tiêu đã nảy sinh mâu thuẫn, xảy ra xô xát ẩu đả.
Nạn nhân Phan Xuân Quang đã nhảy xuống hồ Ngự Hà để tránh.
Vào thời điểm này, Đỉnh và Đức ở trên bờ liên tục nhặt đá ném xuống.
trúng vào người làm nạn nhân chết ngay sau đó.
Hay trước đó, trong lúc dừng xe theo tín hiệu đèn đỏ giao thông tại phía nam cầu Phú Xuân.
Nguyễn Thành Công trú tại thành phố Hải Phòng đã nhổ nước bọt trúng vào bạn gái của anh Trương Văn Bin nên dẫn đến mâu thuẫn.
Công đã lấy dao thủ sẵn trong người đâm anh Bin một nhát vào hông gây thương tích 16.
Nhậu say thì trên đường về Huy nai em thì xảy ra mâu thuẫn với lại Trương Văn Bin. Thế là hai bên xảy ra xô xát thì em dùng dao em đâm Huy một nhát vào sườn trái.
Theo Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, từ đầu năm 2018 đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 44 vụ cố ý gây thương tích, tăng 22 vụ so với cùng kỳ năm 2017.
Tính chất mức độ nguy hiểm của các vụ án ngày càng nghiêm trọng.
Trong đó, số đối tượng gây án sử dụng hung khí chiếm hơn 95%.
Điều đáng nói.
Nhiều vụ án xảy ra, nguyên nhân đơn thuần chỉ xuất phát từ những mâu thuẫn rất nhỏ nhưng lại gây ra án mạng nghiêm trọng.
Với cái tinh thần cương quyết đấu tranh xử lý nghiêm các cái loại đối tượng ở trên địa bàn thành phố để nhằm răn đe giáo dục và làm gương cho một số đối tượng khác.
Thì công an thành phố Huế đã áp dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ, đặc biệt là nghiên cứu kỹ về các cái văn bản quy phạm pháp luật liên quan tới các cái chế tài xử lý.
Để phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này, lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã chủ động xây dựng nhiều biện pháp tăng cường ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Nhất là các hành vi sử dụng hung khí, cố ý gây thương tích, tích cực phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Tuy nhiên, để đảm bảo tốt an ninh trật tự thì trước hết mỗi người dân cần ý thức và thận trọng hơn nữa trong hành động, cách ứng xử và chấp hành nghiêm quy định của pháp luật.
Chỉ vì thua cờ bạc muốn có tiền, một đối tượng đã gây ra hàng chục vụ cướp giật tài sản trong và ngoài địa bàn thị xã An Nhơn của tỉnh Bình Định.
Đó là Nguyễn Thái Hiệp, 28 tuổi, trú ở phường Nhơn Thành, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Qua điều tra bước đầu Hiệp khai nhận đối tượng mà Hiệp nhằm vào hầu hết là phụ nữ đang lưu thông trên đường, có mang nữ trang, đeo túi xách, sử dụng điện thoại di động.
Đến thời điểm bị bắt, Hiệp đã thực hiện tổng cộng 14 vụ cướp giật trong và ngoài địa bàn thị xã An Nhơn của tỉnh Bình Định.
Cũng với hành vi cướp tài sản, hai đối tượng là Sộng Dê Bó sinh năm 1976 và Vì Văn Nguyên sinh năm 1991 cùng chú tại xã Mường Hung, huyện Sông Mã của tỉnh Sơn La đã bị bắt giữ.
Điều đáng nói, nạn nhân trong vụ cướp này lại chính là vợ của đối tượng Sộng Dê Pó.
Ngày 6 tháng 8, công an huyện Sông Mã đã nhận được đơn trình báo của chị Thào Thị.
Tộng sinh năm 1987 ở bản Huổi Hin, xã Mường Hung, huyện Sông Mã về việc khoảng 23 h ngày 5 tháng 8.
Khi đi xe máy một mình thì bị hai đối tượng đeo khẩu trang chặn ở khu vực đường vắng, dùng dây chói và cướp tài sản của chị.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Sông Mã đã điều tra và bắt giữ hai đối tượng gây ra vụ cướp trên, thu giữ toàn bộ tang vật có liên quan.
Bó chính là chồng của nạn nhân, do nghiện ma túy nên đã dùng thủ đoạn trên để cướp tài sản của chính vợ mình.
Không ít các vụ án bị tạo dựng hiện trường giả nhằm mục đích thoát tội qua mắt cơ quan công an.
Tuy nhiên thì bằng sự vận dụng linh hoạt các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an, thủ phạm vẫn khó thoát tội.
Công an tỉnh An Giang vừa khám phá nhiều vụ án do các đối tượng vì không có tiền trả nợ đã nảy sinh ý định tạo dựng hiện trường giả các vụ việc như vụ trộm cắp, cướp tài sản hết sức tinh vi.
Đêm ngày 17 tháng 8 năm 2018, Công an phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên, An Giang.
Tiếp nhận tin báo của Trần Nguyễn Dương, sinh năm 1987, trú tại khóm Mỹ Lộc, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Trình báo, trên đường anh đi nhậu về đã bị một nhóm thanh niên đạp ngã xe, dùng mã tấu, ống tuýp sắt và mũ bảo hiểm đánh gây thương tích.
Rồi cướp số tiền trên 21 triệu đồng và sợi dây chuyền vàng 18 carat trọng lượng hơn 2 chỉ.
Sau khi khám nghiệm hiện trường và lời khai của đối tượng thì cơ quan điều tra ghi nhận là trong lời khai của.
Người trình báo nó có những điểm là bất hợp lý.
Tại cơ quan điều tra, Trần Nguyễn Dương khai nhận do thiếu nợ tiền thua cá độ bóng đá.
Nên đã dùng số tiền trên để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Đến khoảng 22 giờ 30 phút ngày 17 tháng 8, trên đường đi nhậu về, Dương điều khiển xe máy va chạm với người khác và bị đánh gây thương tích.
Lúc này, Dương nảy sinh ý định dựng hiện trường giả, rồi về nói với gia đình và thông báo cho chủ nợ biết vừa bị cướp tài sản nhằm khất nợ.
Trước đó, ngày 5 tháng 8, ông Dương Minh Thiện, sinh năm 1967, trú tại xã Vĩnh Bình, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đến công an huyện Châu Thành trình báo.
Ban đêm bị kẻ gian cậy cửa đột nhập vào nhà lấy trộm.
5 chỉ vàng, một điện thoại di động và gần 260 triệu đồng tiền mặt.
Nhận được tin báo, công an huyện đã triển khai lực lượng, tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra, xác minh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cùng các dấu vết tại hiện trường, lực lượng công an xác định đây không phải là một vụ trộm cắp.
Tại cơ quan công an, ông Thiện khai nhận qua quá trình làm ăn có vay một số tiền khá lớn, đến thời hạn nhưng không có tiền để trả nợ.
Nên ông nảy sinh ý định dựng hiện trường giả để mong được kéo dài thời gian trả nợ.
Cơ quan công an là cơ quan là trực tiếp thực hiện tiếp nhận các tin báo tố giác của các nguồn mà trực tiếp là người dân.
Đến để trình báo để giải quyết những quyền lợi hợp pháp cho những người đến là tố cáo.
Nhưng là đối với những tin tức là xảy ra là khách quan, đúng sự thật.
Đối với những hành vi mà báo cáo gian dối, dựng chuyện thì sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngay sau đây, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Đạt Nguyên, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại tổ 57 Bình An, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thành Cứ, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại xã Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Về tội trộm cắp tài sản xã hội chủ nghĩa.
Còn về tội mua bán trái phép vật liệu nổ, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Mạnh, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại phường Hương Sơ, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Số máy đường dây nóng 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được truy nã
Bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Phần cuối của bản tin, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin về dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, hiện tại thời tiết tại miền Bắc đã quay trở lại trạng thái ít mưa, ngày nắng, trưa chiều nhiệt độ đồng loạt tăng cao.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ vào ngày mai, thời tiết vẫn không có nhiều thay đổi so với ngày hôm nay.
Nên nhiệt độ cao nhất vẫn đạt ở mức là 30 đến 33 độ.
Tuy nhiên sang đến ngày 22 và ngày 23 thì do ảnh hưởng của rãnh áp thấp gây mưa.
Nên tại đây sẽ có mưa rào và dông rải rác, cùng với đó là nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ vào ngày mai thì cũng có nắng nhiều, trời khô ráo và trưa chiều khá oi nóng.
Và theo nhận định thì từ chiều mai, với sự thiết lập của rãnh áp thấp gây mưa.
Nên trời chuyển nhiều mây hơn, nên nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Mưa rông cũng quay trở lại và xuất hiện đầu tiên tại khu vực vùng núi phía Bắc.
Sau đó từ chiều tối sẽ lan dần xuống các khu vực khác như là Trung Du và Đồng Bằng.
Sang đến ngày 22 và ngày 23, rãnh áp thấp trên vẫn duy trì hoạt động, mưa xảy ra đều hơn.
Lượng mưa cũng tăng lên đôi chút và có khả năng sẽ đến bất chợt trong ngày.
Lượng mưa chủ yếu là xảy ra vào lúc chiều tối.
Dịch xuống khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế từ hôm nay cho đến ngày 22 tháng 8.
Thì ban ngày nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là từ 33 đến 36 độ, vùng núi còn lên đến trên 36 độ.
Sau đó khoảng từ chiều tối ngày 22, phía bắc khu vực cũng sẽ chịu ảnh hưởng bởi hệ thống gây mưa.
Nên tại các tỉnh như Thanh Hóa và Nghệ An, nhiều khả năng cũng xuất hiện mưa rào và dông rải rác.
Và nền nhiệt độ tại đây cũng vì thế giảm nhẹ đôi chút.
Đến với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tới.
Ngày có nắng, có nơi nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất là 33 đến 36 độ.
Trong đó khu vực vùng núi phía Tây các tỉnh như là Quảng Nam đến Phú Yên.
Nhiệt độ còn vượt ngưỡng 36 độ. Về chiều tối sẽ có mưa rào và dông vài nơi.
Thời tiết tại Tây Nguyên trong 3 ngày tới không có nhiều thay đổi.
Khi ngày có nắng gián đoạn với mức nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi 31 độ. Chiều tối.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác, làm cho nền nhiệt độ tại đây có phần dịu mát hơn.
Với nhiệt độ vào lúc tối và sáng ở mức là 21 đến 24 độ.
Tại khu vực Nam Bộ, đới gió Tây Nam duy trì hoạt động ở cường độ trung bình.
Nên mưa rào và dông vẫn xuất hiện đều đặn với lúc chiều tối và đêm.
Nên nền nhiệt độ tại đây vẫn dễ chịu hơn với các khu vực khác ở trên cả nước.
Nhiệt độ cao nhất là 30 đến 33 độ.
đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin một trăm mười ba online lúc mười năm h
Của truyền hình Công an Nhân dân.